các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nguyễn Minh Ngọc, nguyên cán bộ hợp đồng Văn phòng đăng ký đất đai tỉnh Yên Bái, Đinh Quang Vinh, công chức địa chính Ủy ban nhân dân xã Tân Thịnh, thành phố Yên Bái. Căn cứ kết quả điều tra vụ án đã xác định Đinh Quang Vinh, Nguyễn Minh Ngọc đã lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao, câu kết với Trần Thị Thanh Lịch, lập khống hồ sơ tài liệu liên quan đến tài sản trên đất bị thu hồi nhằm chiếm đoạt tiền bồi thường của nhà nước hơn 500 triệu đồng. Được nhờ làm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất nhưng do túng tiền tiêu xài, đối tượng Lê Ngọc.
nguyễn minh ngọc nguyên cán bộ hợp đồng văn phòng đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản. Cụ thể, tháng 1 năm 2011, Dũng hành nghề môi giới bất động sản, môi giới cho bị hại mua hai lô đất thuộc khu dân cư Làng Cá với tổng trị giá 1,42 tỷ đồng.
Bị hại đưa toàn bộ hồ sơ hai lô đất cho Dũng nhờ làm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Tuy nhiên do vỡ nợ, tháng 8 năm 2013, Dũng qua mặt chủ lô đất tự ý bán lô đất cho người khác với giá 550 triệu đồng.
Đến năm 2016 bị phát hiện lô đất của mình bị sang tay nhiều người nên tìm Dũng thì được Dũng trả trước 400 triệu đồng, đồng thời hứa sẽ lấy lại hồ sơ lô đất.
Tuy nhiên đến năm 2020, Dũng vẫn không trả đất nên bị hại tố cáo Dũng đến cơ quan công an.
Thưa quý vị, trong ngày đầu tiên hoạt động trở lại thì nhiều quán karaoke cũng như là các quán game ở thành phố Hà Nội không giấu nổi niềm vui cũng như sự phấn khởi.
Khi được mở cửa và kinh doanh trở lại sau gần một năm trời đóng cửa, cầm cự để chịu lỗ.
Tuy nhiên cùng với đó thì những trăn trở cho ngày đầu trở lại sau một năm đóng cửa cải then.
Sau đây chúng tôi sẽ gửi đến quý vị ghi nhận của phóng viên bản tin kinh tế và tiêu dùng tại huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
Sau một năm đóng cửa vì dịch bệnh căng thẳng, các thiết bị điện tử của quán karaoke này cũng gặp nhiều trục trặc.
Để chuẩn bị đón khách, nhân viên của quán đã kiểm tra lại hết máy móc.
Dọn dẹp, sắp xếp lại đồ đạc ngay từ khi nhận thông tin sẽ được mở cửa trở lại.
Dù vậy, chủ quán cho biết ngày đầu tiên mở cửa quán rất vắng khách, chỉ có khoảng 10 người. Thực tế ra trong quá trình thời gian vừa rồi thì thứ nhất là rất là khó khăn, quán xá thì nghỉ, dịch bệnh, các anh cũng tiền nhà, tiền cửa, nhân viên, điện đóm, các thứ trang trải trong hai.
Năm vừa rồi là rất là khó, rất là mệt, hỏng hóc đồ đạc các thứ rất là nhiều. Thế nhưng là được quay trở lại với công việc, anh rất là vui, được phục vụ mọi người, cũng cố gắng nỗ lực làm sao có những cái sự chuẩn bị tốt nhất.
Chờ đợi ngày quay lại, thậm chí đã có lúc chuyển kinh doanh karaoke sang quán ăn.
Các chủ quán karaoke vừa mừng vừa lo, dù được mở lại nhưng cũng có những cơ sở vẫn chưa thể sẵn sàng.
Có quán đèn đã hỏng vẫn chưa thay, đồ đạc còn khá ngổn ngang.
Đại diện các quán cho biết đóng cửa lâu nên nhân viên chưa lên kịp.
Công tác chuẩn bị chưa được kỹ càng. Trong suốt thời gian một năm dịch bệnh đóng cửa, cơ sở của tôi gặp nhiều khó khăn. Hôm nay mới được mở. Từ khi có tin trước mười mấy hôm thì nhà chị đã dọn sạch sẽ xong rồi, giờ chỉ chờ đón khách. Khi mà đóng cửa quán thì quán rất là khó khăn cho nhân viên phải nghỉ, và thứ hai nữa là các hoạt động thì bị gián đoạn, sửa chữa do thời gian dài không hoạt động, các đồ điện tử rất dễ hỏng.
Mà hoạt động lại thì quán đã tu sửa và đón một lượng khách nhất định. Máy móc bụi mù, nhân viên chưa có, nhiều nơi phải đau đầu vì bài toán nhân sự.
Thế nhưng lo lắng hơn cả là dịch bệnh nên các cơ sở đặt yếu tố phòng dịch lên hàng đầu.
Gắng gượng cả năm để chờ ngày hôm nay, khoác lên mình tấm áo mới, tân trang mọi thứ để đón khách.
Ai cũng mong dịch bệnh được kiểm soát để ổn định cuộc sống.
Chiều ngày 8 tháng 4, Sở Du lịch tp Hcm đã tổ chức lễ phát động chương trình.
Thành phố Hồ Chí Minh chào đón bạn, Welcome to Hồ Chí Minh City.
Đây vừa là lời chào, vừa là tình cảm, sự sẵn sàng của thành phố Hồ Chí Minh gửi đến du khách.
Du lịch trong và ngoài nước khi đại dịch COVID-19 được kiểm soát.
Chiến dịch truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh chào đón bạn, Welcome to Hồ Chí Minh City.
Chính thức diễn ra từ tháng 3 đến tháng 9 năm 2022 bằng chuỗi các hoạt động.
Như lễ hội áo dài tp hcm lần thứ 8.
Ngày hội du lịch Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 18, Hội chợ du lịch quốc tế Thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng với đó là loạt sự kiện hấp dẫn nhằm quảng bá, giới thiệu điểm đến tp hcm.
Như lễ hội Tết Việt, Liên hoan Lân Sư Rồng, lễ hội trái cây Nam Bộ.
Festival Hoa Lan, Tinh hoa nông sản Việt.
Thông điệp của chiến dịch truyền thông gắn liền với các sản phẩm du lịch. Hóa thân thích ứng, linh hoạt.
Chủ lực đặc sắc của thành phố, du lịch MICE, văn hóa lịch sử, nông nghiệp.
Sinh thái, đường thủy kết nối với các sản phẩm du lịch mới.
Và nhiều quà tặng hấp dẫn của các cơ sở lưu trú du lịch, nhà hàng, điểm tham quan, vui chơi giải trí.
Một trong những tín hiệu tích cực và chúng tôi tin tưởng chiến dịch Thành phố Hồ Chí Minh chào đón bạn.
Sẽ tạo được thiện cảm cho du khách, đó là sự hưởng ứng rất là đồng bộ của các doanh nghiệp.
Của các lĩnh vực lữ hành, khách sạn, hàng không và các cái điểm tham quan.
Tất cả các doanh nghiệp đều có những cái chương trình khuyến mãi, những dịch vụ cộng thêm.
Để hưởng ứng cái kế hoạch của chúng tôi.
Và với sự quyết tâm của các doanh nghiệp trong cái việc nâng cao.
Chất lượng dịch vụ cũng như cùng với lại những cái quà tặng mặc dù là giá trị nhỏ.
Nhưng mà sẽ tạo được cái tình cảm, thiện cảm của du khách về điểm đến thành phố Hồ Chí Minh.
Với chiến dịch Thành phố Hồ Chí Minh chào đón bạn, ngành du lịch thành phố mong muốn thu hút thêm nhiều du khách.
Trong và ngoài nước đến khám phá và trải nghiệm những giá trị khác biệt của di sản văn hóa.
Lối sống trong một thành phố thông minh, an toàn, hướng đến mục tiêu xây dựng thành phố Hồ Chí Minh.
Trở thành đô thị du lịch sống động hàng đầu châu Á. Tiếp theo xin mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức kinh tế nổi bật có trong 24 giờ qua. Theo phương án cơ cấu lại doanh nghiệp, đơn vị trực thuộc Tổng công ty Đường sắt Việt Nam, Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Hà Nội và Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Sài Gòn sẽ hợp nhất để thành một công ty cổ phần vận tải đường sắt. Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Minh Khái giao Ủy ban Quản lý vốn.
Tại doanh nghiệp, chỉ đạo Tổng công ty Đường sắt Việt Nam khẩn trương thực hiện việc cơ cấu lại các doanh nghiệp đơn vị nêu trên, bảo đảm đúng theo quy định của pháp luật, phát huy hiệu quả, tuyệt đối không để thất thoát vốn và tài sản của nhà nước. Bộ Giao thông Vận tải vừa yêu cầu Tổng cục Đường bộ Việt Nam rà soát, dán thẻ định danh toàn bộ các phương tiện ô tô thuộc phạm vi quản lý, đồng thời vận động cán bộ công chức, viên chức, người lao động gương mẫu dán thẻ định danh đối với các phương tiện cá nhân để tham gia dịch vụ thu phí ETC, bảo đảm không sử dụng hình thức thu phí thủ công kể từ ngày 1 tháng 6 năm 2022. Thời gian tới sẽ triển khai thí điểm chỉ thu phí ETC tại tuyến cao tốc Hà Nội - Hải Phòng. Sau 2 tháng đầu năm giảm mạnh do khan hiếm hàng, lượng ô tô nhập khẩu về Việt Nam tăng trở lại trong tháng 3, nhưng tính chung quý 1 năm 2022 vẫn giảm gần 32% so với cùng kỳ năm ngoái. Về thị trường nhập khẩu, ba quốc gia ở châu Á là Thái Lan, Indonesia, Trung Quốc tiếp tục dẫn đầu tới 88% thị phần ô tô nhập khẩu. Trong đó, Thái Lan vẫn giữ vị trí số 1 khi đạt hơn 12.000 xe, chiếm hơn 50% tổng lượng ô tô nhập khẩu. Trong thông báo mới ra, Sở Giao dịch Chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh vừa bổ sung 3 thành viên thuộc họ FLC, gồm FLC là tập đoàn FLC, ROS là xây dựng FLC Pharos và HAI là nông dược HAI vào danh sách chứng khoán không đủ điều kiện giao dịch ký quỹ từ ngày 8 tháng 4. Theo Sở Giao dịch Chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh, nguyên nhân ngưng cho các công ty chứng khoán cấp margin cho các cổ phiếu trên vì cả ba doanh nghiệp trên đều chậm công bố thông tin báo cáo tài chính năm 2021, kiểm toán quá hạn 5 ngày làm việc kể từ ngày hết hạn công bố thông tin. Thưa quý vị, thị trường trái phiếu doanh nghiệp trong 2 năm qua khá sôi động. Theo số liệu từ Ủy ban Chứng khoán Nhà nước, trong năm 2021 có tổng cộng 964 đợt phát hành trái phiếu doanh nghiệp trong nước với tổng giá trị đạt gần 600.000 tỷ đồng. Tuy nhiên thì những ngày đầu năm 2022 thì vụ việc bắt tạm giam chủ tịch các tập đoàn lớn như là FLC, Tân Hoàng Minh liên quan đến phát
cảm ơn quý vị đã theo dõi
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé